Vùng xoáy thấp di chuyển ra phía đông và mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Nên nó đã hút một lượng ẩm lớn ở xung quanh, khiến cho mưa ở các tỉnh vùng núi Trung du Bắc Bộ.
Ngày hôm nay giảm đáng kể, chỉ còn giải rác và lượng mưa cũng không lớn là dưới 10 mm.
Khu vực Đông Băng và thủ đô Hà Nội thì vẫn chịu tác động của hoàn lưu vùng áp thấp.
Sau là áp thấp nhiệt đới nên ngày hôm nay sẽ vẫn có mưa ở nhiều nơi.
Vùng ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định và Ninh Bình.
Có mưa vừa, mưa to và rông.
Kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với miền Trung, do ảnh hưởng của hàn lưu áp thấp nhiệt đới nên trong ngày và đêm nay.
Tỉnh là Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh tiếp tục có mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa ngày ước tính là từ 40 cho đến 70 mm.
Các huyện ven biển của Thanh Hóa và Nghệ An, lượng mưa còn lên tới sấp xỉ 100 mm.
Kèm theo đó cũng sẽ là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Thừa Thiên Huế chỉ chịu tác động yếu.
Của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới nên có mưa, nhưng lượng mưa không lớn là từ 5 cho đến 10 mm.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.